Toàn diện nhất có thể. Liên quan đến vấn đề suy giảm kinh tế do đại dịch COVID-19, Tổng thống Moon Jae-in đề xuất duy trì nguồn trao đổi thương mại, đầu tư và nguồn nhân lực thiết yếu.
Ông đánh giá các nước tham gia APT có thể đóng vai trò là chất xúc tác đưa chuỗi cung ứng toàn cầu trở lại đúng hướng.
Bên cạnh đó, ông đề xuất các quốc gia APT tìm kiếm thêm nhiều cách thức nhằm cho phép đi lại qua biên giới.
Đối với những trường hợp quan trọng như các chủ doanh nghiệp, các chuyên gia y tế và nhân viên cứu trợ.
Các biện pháp giãn cách xã hội dù gây ra bất tiện nhưng rõ ràng nó đã phát huy được hiệu quả.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19. Chính vì vậy, nhiều quốc gia châu Âu đã quyết định gia hạn các biện pháp này.
Chính phủ Anh cho biết sẽ không sớm nới lỏng các biện pháp hạn chế trên cả nước do nước này vẫn chưa qua đỉnh dịch.
Và việc dỡ bỏ quá sớm các biện pháp hạn chế sẽ làm tăng nguy cơ bùng phát đợt dịch thứ hai.
Cùng ngày, Bồ Đào Nha gia hạn thêm một tháng lệnh đóng cửa biên giới trên bộ với Tây Ban Nha.
Nhằm phối hợp với nhau trong cuộc chiến chống COVID-19. Lệnh này sẽ có hiệu lực đến ngày 15 tháng 5.
Trong khi lệnh tình trạng khẩn cấp quốc gia vẫn đang có hiệu lực đến ngày 17 tháng 4.
Ireland tuyên bố các quy định về giãn cách xã hội sẽ được duy trì cho đến khi có thuốc đặc trị.
Hoặc vaccine phòng virus SARS-CoV-2. Trước đó, Ireland đã gia hạn các quy định hạn chế đi lại.
Cho đến ngày 5 tháng 5. Tại Nga, chính quyền đã triển khai cấp phép trực tuyến cho hoạt động đi lại.
Từ ngày 13 tháng 4, qua đó giảm thiểu số người vi phạm lệnh phong tỏa.
Riêng Áo, Tây Ban Nha và Albania đã thận trọng nới lỏng một phần các biện pháp giãn cách xã hội.
Như cho phép các cửa hàng và công xưởng hoạt động trở lại sau khi tình hình dịch bệnh covid mười.
Chuyển biến tích cực.
Gần đây, tại một số điểm du lịch của Trung Quốc đã xuất hiện tình trạng du khách chen chúc.
Làm tăng nguy cơ lây lan virus SARS-CoV-2 để siết chặt quản lý các điểm du lịch này.
Bộ Văn hóa và Du lịch đã phối hợp với Ủy ban Y tế và Sức khỏe Quốc gia Trung Quốc.
Ban hành quy định mới.
Theo đó, cần ưu tiên việc phòng ngừa, mở cửa hạn chế và có trật tự ở các khu du lịch.
Trong thời gian phòng chống dịch bệnh, các điểm thắng cảnh, du lịch chỉ mở cửa.
Ở các khu vực ngoài trời, lượng khách tiếp đón trong mỗi thời điểm không được vượt quá 30.
Khả năng đón khách tối đa đã được phê duyệt. Ngoài ra, các điểm du lịch cũng phải tăng cường.
Quản lý và giám sát để ngăn chặn việc tụ tập đông người, xây dựng cơ chế giãn cách.
Thực hiện nghiêm việc phòng dịch như bắt buộc đeo khẩu trang, đo thân nhiệt.
Liên quan tới vụ phóng tên lửa của Triều Tiên, thông báo cập nhật của Hội đồng Tham mưu trưởng.
Liên quân Hàn Quốc cho biết Bình Nhưỡng đã bắn một loạt vật thể được cho là tên lửa.
Hành trình chống hạm tầm ngắn từ máy bay chiến đấu.
Thông báo cho biết các vật thể này được bắn từ khu vực gần thị trấn duyên hải.
Muncheon, miền đông Triều Tiên vào khoảng 7 giờ sáng theo giờ địa phương về hướng đông bắc.
Và kéo dài trong hơn 40 phút. Các tên lửa này đã bay khoảng 150 km trước khi rơi xuống biển Nhật Bản.
và là loại tên lửa hành trình được Triều Tiên thử nghiệm hồi tháng 8 năm 2000.
Ngay sau vụ phóng của Triều Tiên, một máy bay do thám của Mỹ đã bay qua không phận Hàn Quốc.
Được cho là giám sát các hoạt động quân sự của Bình Nhưỡng trong khu vực.
Trong vài tuần qua, tình trạng xung đột nghiêm trọng ở Libya đã tái diễn sau nhiều tuần im ắng.
Bất chấp cộng đồng quốc tế kêu gọi các bên liên quan tại Libya kiềm chế để tập trung cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Sáng ngày 14 tháng 4, quân đội miền đông Libya đã liên tiếp nã rocket vào thủ đô Tripoli sau khi bị.
Trung thành với chính phủ đoàn kết dân tộc Libya được Liên Hợp Quốc công nhận.
Đánh bật khỏi một số thị trấn ở phía tây thành phố.
Trong suốt đêm 13 tháng 4, thủ đô Tripoli rung chuyển do nhiều vụ nổ lớn.
Một số ngôi nhà quanh căn cứ không quân Mitiga ở ngoại ô phía đông thành phố đã bị trúng rocket.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã bày tỏ quan ngại về tình hình chiến sự ở Libya.
Trong bối cảnh những dấu hiệu đầu tiên cho thấy dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã xuất hiện tại nước này.
Vụ hỏa hoạn kinh hoàng ở nhà thờ Đức Bà Paris hơn 850 năm tuổi.
Công cuộc phục dựng nhà thờ vẫn còn rất nhiều dang dở.
Kết cấu yếu của di sản này được cảnh báo là vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Mặc dù nhiều dầm gỗ khổng lồ đã được dựng lên để chống đỡ cho mái vòm và chóp nhọn của nhà thờ.
Việc phục dựng đã bị đình chỉ nhiều lần trong mùa đông vừa qua do thời tiết xấu.
Cùng với đó, việc lựa chọn thiết kế cùng với nguyên vật liệu truyền thống hay hiện đại vẫn còn là bài toán chưa được giải quyết.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 bủa vây nước Pháp.
Mục tiêu phục dựng kiệt tác kiến trúc này trong vòng 5 năm của chính phủ Pháp dường như sẽ càng trở nên xa vời.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các đối tác, còn gọi là nhóm OPEC cộng.
Đã nhất trí cắt giảm sản lượng ở mức 9,7 triệu.
Thùng một ngày. Thỏa thuận đạt được khi nút thắt cuối cùng là Mexico được tháo gỡ sau các cuộc đàm phán cam go.
Cú hãm phanh kịp thời của OPEC cộng được kỳ vọng giúp chặn đà lao dốc của giá dầu thế giới trong nhiều ngày qua.
Các cuộc đàm phán trực tuyến giữa OPEC, dẫn đầu là Ả Rập Xê Út, với các quốc gia sản xuất dầu mỏ ngoài khối, đi đầu là Nga.
Đã kéo dài căng thẳng suốt 4 ngày qua trước khi nhóm đạt thỏa thuận OPEC cộng mới.
Theo đó, các bên nhất trí cắt giảm 9,7 triệu thùng dầu một ngày trong thời gian 2 tháng, cụ thể là tháng 5 và tháng 6 tới.
Các nước OPEC cộng cũng tiếp tục từng bước cắt giảm sản lượng cho đến tháng 4 năm 2022.
Ngoài ra, OPEC cộng mong muốn các nhà sản xuất ngoài nhóm như Canada, Brazil hay Na Uy giảm thêm 5% sản lượng, khoảng 5 triệu thùng một ngày.
Đây là đợt cắt giảm sản lượng lớn nhất từ trước đến nay, với mức tương đương 10% nguồn cung dầu mỏ toàn cầu.
Thậm chí Tổng thống Mỹ Donald Trump, người đã đóng vai trò trung gian cho thỏa thuận, cho biết sự nhất trí lần này còn lớn hơn dự kiến và sẽ giúp ngành năng lượng phục hồi sau tác động của dịch COVID-19.
Số lượng mà OPEC cộng định cắt giảm thậm chí sẽ là 20 triệu thùng một ngày, không phải 10 triệu thùng như báo chí đưa.
Chúng tôi cũng muốn cảm ơn Nga và Ả Rập Xê Út vì thành công của thỏa thuận này.
Với những nỗ lực vừa qua và chúng ta có thể nhìn thấy ngay những biểu hiện tích cực của thị trường.
Sau khi có thông tin thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu của OPEC cộng đã đạt được, thị trường đang vui mừng về những gì vừa có.
Nhưng tôi nghĩ rằng số dầu cắt giảm 9,7 triệu thùng mỗi ngày chỉ đủ một nửa bởi dư cung vẫn còn.
Thỏa thuận đạt được trong cuộc họp trực tuyến hôm 12 tháng 4 nhờ OPEC cộng dàn xếp thành công với Mexico.
Theo đó, Mexico đồng ý cắt giảm sản lượng ở mức 100.000 thùng một ngày, bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 tới, dù thấp hơn yêu cầu của OPEC cộng là 400.000 thùng một ngày. Phần.
300.000 thùng còn lại cần cắt giảm.
Sẽ do Mỹ bù đắp khi Washington đồng ý cắt giảm thêm 50.000 thùng so với mức cam kết trước đó là 250.000 thùng một ngày.
Trước đó, trong cuộc họp mùng 9 tháng 4, OPEC Cộng đã thúc đẩy kế hoạch cắt giảm sản lượng dầu thô khoảng 10 triệu thùng một ngày trong 2 tháng, từ ngày mùng 1 tháng 5 tới.
Trong đó Riyadh cam kết giảm khoảng 3 triệu thùng một ngày, Moscow cắt giảm 2 triệu thùng một ngày, các thành viên còn lại trong OPEC cộng hạ sản lượng tổng cộng 5 triệu thùng một ngày.
Thỏa thuận của OPEC cộng cắt giảm sản lượng dầu toàn cầu ở mức cao kỷ lục ngay lập tức được các nước hoan nghênh.
Các nhà lãnh đạo Mỹ, Nga và Ả Rập Xê Út chia sẻ hài lòng với kết quả đàm phán và nhấn mạnh về trách nhiệm của các nhà sản xuất dầu mỏ.
Giới chức các nước Canada, Iraq, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE nhấn mạnh thỏa thuận OPEC cộng là hành động thực tế có ý nghĩa nhất trong nỗ lực bình ổn thị trường dầu mỏ và kinh tế thế giới.
Có thể thấy, thỏa thuận mới đạt được có đóng góp đáng kể của hai thành viên chủ chốt trong OPEC cộng là Ả Rập Xê Út và Nga, cùng với sự phối hợp của đối tác Mỹ cũng như sự nhượng bộ từ Mexico.
Chưa bao giờ giá dầu lại giảm xuống thấp kỷ lục như vậy, đặc biệt trong bối cảnh nhiều nước áp dụng giãn cách xã hội chống dịch COVID-19, khiến nhu cầu dầu mỏ toàn cầu giảm khoảng 30 triệu thùng một ngày. У рынка фактически отсутствует понимание, где может быть самое дно. И этот фактор, конечно, является доминирующим причиной падения цены. Такого.
Điều quan trọng là để đạt được đồng thuận, cần sự nhất trí hỗ trợ của các nhà sản xuất lớn, bao gồm Nga.
Ả Rập Xê Út, Mỹ và các quốc gia khác, kể cả là thành viên hoặc không là thành viên của OPEC, cũng tham gia vào nỗ lực chung.
Sự nhượng bộ sau nhiều tuần đối đầu căng thẳng và nỗ lực duy trì đàm phán của Nga và Ả Rập Xê Út là nhân tố chính đưa tới bản thỏa thuận mới của OPEC cộng.
Sự tham gia của Mỹ cũng góp phần đáng kể vào kết quả tích cực của các cuộc đàm phán của OPEC cộng.
Washington có lý do để không đứng ngoài nỗ lực chấm dứt cuộc chiến giá dầu. Bởi nếu giá dầu duy trì ở mức thấp kéo dài sẽ đặt ngành sản xuất dầu đá phiến của Mỹ trước nguy cơ phá sản, khiến tới 10 triệu lao động Mỹ có thể mất việc làm.
Tổng thư ký OPEC Barkindo nhấn mạnh, cam kết giảm sản lượng mà OPEC cộng vừa đạt được là thỏa thuận lịch sử, mở ra hy vọng giá vàng đen sớm bật tăng trở lại sau nhiều tuần giảm sâu.
Sự đồng thuận của các ông lớn dầu mỏ còn được ví như cú hãm phanh, kịp thời ngăn chặn nguy cơ nền kinh tế thế giới rơi vào tình trạng hỗn loạn do giá dầu không thể kiểm soát.